Phước đã phải huy động 60 trinh sát chia nhiều mũi điều tra, đồng thời luôn có một bộ phận thường trực theo sát tình hình. Với sự nỗ lực, cùng lòng quyết tâm truy tìm thủ phạm, trả lại sự bình yên cho người dân.
Cán bộ chiến sĩ trinh sát, cán bộ điều tra đã không quản những khó khăn vất vả trong suốt ngày tháng.
Bắt gọn các đối tượng, thu lại được hầu hết tài sản trả lại cho người dân.